Cấp cho các trường không thuộc đối tượng thụ hưởng của chương trình, mua sắm và cấp trang thiết bị không theo quyết định phê duyệt của Ủy ban Nhân dân tỉnh, gây thiệt hại và lãng phí cho ngân sách nhà nước hàng chục tỷ đồng.
Hai đối tượng vận chuyển trái phép 11 kg ma túy các loại vừa bị công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Tại khu vực phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, ban chuyên án đã tổ chức bắt giữ thành công hai đối tượng.
Gồm Sông Bá Tồng và Sông Bá Đà, đều trú tại huyện Kỳ Sơn vì hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 11,1 kg ma túy các loại, gồm 51.000 viên hồng phiến, 3 kg ma túy đá và 3 kg ketamin.
Hiện cơ quan công an đã tạm giữ hình sự hai đối tượng Sông Bá Tòng và Sông Bá Đà để tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Công an tỉnh Hưng Yên cũng phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông, Phòng Cảnh sát Giao thông.
Công an tp Hà Nội vừa bắt quả tang hai phương tiện khai thác cát trái phép trên tuyến sông Hồng.
Vào đêm ngày 16 tháng 1 trên tuyến sông Hồng thuộc địa bàn giáp danh giữa huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên và huyện Gia Lâm, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Tổ công tác kiểm tra bắt giữ một phương tiện tàu thủy hút cát và nước từ lòng sông Hồng.
Tại thời điểm kiểm tra, trên phương tiện tàu hút có 5 thuyền viên khai nhận được một người chưa rõ tên tuổi địa chỉ.
Chỉ đạo đưa tàu về khu vực trên để hút cát và bơm sang mạn cho phương tiện có số đăng ký VP.
Trên hai khoang chứa hàng của tàu VB 1947 có chứa khoảng 150 mét khối cát.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.